Đoàn công tác số 4 Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao làm trưởng đoàn, đã công bố dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra.
Công tác thu hồi tài sản bị chiếm đoạt, thất thoát trong các vụ án hình sự về tham nhũng kinh tế tại thành phố Hải Phòng.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình hoan nghênh Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng và các cơ quan chức năng của thành phố.
Đã đáp ứng yêu cầu công tác kiểm tra. Đồng chí Nguyễn Hòa Bình cho rằng việc tổ chức thu hồi tài sản.
Bị chiếm đoạt, thất thoát trong các vụ án hình sự về tham nhũng kinh tế tại thành phố Hải Phòng.
Đã được thực hiện chặt chẽ về thủ tục, các cấp ngành, cơ quan, đơn vị liên quan đã tập trung công tác này.
Tuy nhiên, kết quả thu hồi tài sản bị chiếm đoạt thất thoát đạt tỷ lệ thấp 35%. Đồng chí cũng lưu ý.
Trong quá trình điều tra, truy tố, xét xử, các cơ quan chức năng mới quan tâm đến truy tố chứng cứ phạm tội.
Mà chưa quan tâm đến thu hồi tài sản bị chiếm đoạt, thất thoát trong các vụ án hình sự về tham nhũng kinh tế.